Chuyển dịch cơ cấu năng lượng gắn với phát triển hạ tầng năng lượng bền vững trong chiến lược phát triển năng lượng quốc gia đến năm 2030.
Là chủ đề của hội thảo diễn ra trong khuôn khổ Diễn đàn Năng lượng cấp cao 2022.
Do Ban Kinh tế Trung ương và Chính phủ phối hợp tổ chức vào ngày 22 tháng 7 tại Hà Nội.
Với những cơ chế, chính sách thu hút đầu tư năng lượng tái tạo, thời gian qua đã có nhiều dự án được triển khai, hoàn thành.
Tuy nhiên kéo theo đó là tình trạng quá tải, nghẽn lưới điện truyền tải.
Trước vấn đề đó, Nghị quyết 55 được ban hành đã đề cập đến việc phát triển hạ tầng trong năng lượng.
Bàn về giải pháp chuyển dịch cơ cấu năng lượng như tỷ lệ nguồn năng lượng tái tạo trong tổng cung cầu năng lượng sơ cấp đạt khoảng 15 đến 20% vào năm 2030, 25 đến 30.
Vào năm 2045, tiết kiệm năng lượng trên tổng tiêu thụ đạt khoảng 7% vào năm 2030 và khoảng 14% vào năm 2045.
Giảm phát thải nhà kính 15% vào năm 2030 lên mức 20% vào năm 2050.
Các đại biểu đã nhìn nhận những cơ hội và thách thức đối với Việt Nam, đồng thời cũng đưa ra các kiến nghị về các cơ chế chính sách.
Trao đổi kinh nghiệm để thúc đẩy chuyển dịch cơ cấu năng lượng hiệu quả và bền vững.